Thưa quý vị, sau một năm làm việc, thưởng Tết là điều mà mọi người lao động đều mong chờ.
Điều này cũng được thể hiện qua sự quan tâm, ghi nhận của doanh nghiệp đối với người lao động.
Sau một năm gắn bó cống hiến.
Chính vì vậy, mặc dù gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh do những tác động kéo dài.
Của dịch bệnh covid 19 cũng như ảnh hưởng từ tình hình kinh tế thế giới.
Nhưng mà đa số thì các doanh nghiệp vẫn đang nỗ lực, cố gắng nhằm đảm bảo.
Duy trì thưởng Tết 2023 cho người lao động không thấp hơn năm trước.
Trải qua 2 năm khó khăn cùng công ty do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Năm nay, với số lượng đơn hàng cao hơn, dây chuyền sản xuất được phục hồi.
Nhân viên tại công ty này đều đang mong chờ thưởng Tết năm Quý Mão 2024.
Sẽ cao hơn năm trước, xứng đáng với công sức làm việc của người lao động trong năm. Tình hình kinh doanh của 2 năm trước có bị ảnh hưởng một chút, nhưng mà trong năm nay thì tình hình kinh doanh đã vượt lên và phát triển, công ty đã phát triển hơn rất là nhiều rồi. Thế nên là mình cũng hy vọng là đến cuối năm thì có thể nhận được một cái mức thưởng.
Theo ghi nhận của phóng viên, nhiều doanh nghiệp đã và đang xây dựng kế hoạch.
Chăm lo Tết cho người lao động, trong đó nỗ lực đảm bảo tiền lương, thưởng Tết.
Đối với những doanh nghiệp hoạt động ổn định và đều việc.
Thì mức thưởng đã được xác định rõ, ít nhất là một tháng lương cơ bản.
Ngoài ra, còn nhiều hình thức thưởng Tết cho nhân viên như tặng quà.
Tặng sản phẩm mà công ty sản xuất.
Riêng về doanh nghiệp của chúng tôi thì chúng tôi cũng phải hết sức cố gắng.
Để lấy được những cái đơn hàng cũng như là tạo ra những cái nhu cầu.
Dù là sẽ tạo ra ít lợi nhuận cũng như là tạo ra ít cái doanh thu cho công ty hơn.
Chúng tôi vẫn đang thực hiện cái chính sách lương thưởng tháng 13.
Và sau đó thì có thể vì tùy theo tình hình hoạt động thực tế của kinh tế của công ty.
Thì chúng tôi có đưa ra thêm thưởng có thể là cổ phần.
Là cổ phần cho doanh nghiệp.
Hoặc là một phần của lợi nhuận trong cái việc mà tiền mặt như đó.
Năm nay thì sau cái dịch Covid thì cái hoạt động của Golden Gate cũng quay trở lại.
Và cái thưởng tháng 13 của chúng tôi là chắc chắn là người lao động có được thưởng.
Và có những cái tháng lương tiếp theo nữa có thể là tháng lương thứ 14.
Ngoài ra thì trong các cái tháng làm việc của các bạn.
Thì các bạn cũng được thưởng theo doanh số đối với các cái bạn mà làm việc tại nhà hàng.
Cùng với sự tính toán, cân đối tài chính của người đứng đầu các cơ quan, đơn vị.
Các tổ chức công đoàn cơ sở cũng đóng vai trò quan trọng trong việc chăm lo tiền thưởng Tết cho người lao động mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trong cái dịp này thì tổ chức công đoàn cũng phải đặc biệt quan tâm đến cái việc mà giám sát.
Đảm bảo cho cái việc người sử dụng lao động thực thi đầy đủ các cái chế độ chính sách cho người lao động.
Nhất là tiền lương, tiền thưởng, các cái chính sách mà người lao động được hưởng.
Phải tổ chức các cái Tết sum vầy xuân đoàn kết đối với công nhân lao động.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản yêu cầu lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội các tỉnh.
Phải báo cáo tình hình tiền lương và thưởng Tết của doanh nghiệp đối với người lao động trước ngày 25 tháng 12.
Các sở lao động thương binh và xã hội có trách nhiệm hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp.
Người sử dụng lao động trên địa bàn, rà soát, thực hiện đúng chế độ, chính sách đối với người lao động như tiền lương.
Tiền thưởng và các chế độ phúc lợi khác đối với người lao động theo quy định.